Tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng An ninh, thống lĩnh các lực lượng vũ trang đã trao quyết định thăng quân hàm.
Từ trung tướng lên thượng tướng cho hai đồng chí.
Đồng chí Trần Quang Phương, Ủy viên Trung mương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung mương.
Phó chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Đỗ Căn, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tham dự buổi lễ có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng cùng lãnh đạo các ban bộ ngành cơ quan trung ương.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng hai đồng chí được thăng quân hàm.
Coi đây là sự ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp quan trọng của mỗi đồng chí.
Đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển quân đội cũng như sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời thể hiện sự tin tưởng, quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đối với lực lượng vũ trang nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mong muốn và tin tưởng các đồng chí được thăng quân hàm thượng tướng hôm nay.
Tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của quân đội nhân dân anh hùng, giữ vững phẩm chất đạo đức cách mạng.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, với nhân dân, hết lòng, hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân đã tin tưởng giao phó, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Thay mặt các đồng chí được thăng quân hàm, Thượng tướng Trần Quang Phương bày tỏ vinh dự, tự hào khi được Đảng và Nhà nước thăng quân hàm thượng tướng.
Được đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trao quân hàm.
Thượng tướng Trần Quang Phương nêu rõ, có được niềm vinh dự tự hào này là nhờ sự lãnh đạo giáo dục rèn luyện của Đảng, Nhà nước.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, sự quan tâm giúp đỡ của các ban bộ ngành trung ương và các địa phương, sự đùm bọc nuôi dưỡng của nhân dân.
Sự chia ngọt sẻ bùi, đoàn kết hiệp đồng của các đồng chí, đồng đội trong suốt quá trình chiến đấu công tác.
Niềm vinh dự tự hào này không chỉ là của cá nhân mà còn là của cán bộ chiến sĩ toàn quân, là trách nhiệm lớn lao mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Thượng tướng Trần Quang Phương khẳng định.
Chúng tôi nguyện tiếp tục phấn đấu, học tập, rèn luyện, công tác tốt hơn nữa, sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì chủ nghĩa xã hội, vì hạnh phúc của nhân dân, xứng đáng là sĩ quan cao cấp của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Xứng đáng với danh hiệu bộ đội Cụ Hồ, bộ đội của nhân dân, xứng đáng với niềm tin của Đảng, nhà nước và nhân dân.